Cục Cảnh sát Giao thông cho biết 4 ngày nghỉ Tết, cả nước đã xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông.
Làm 51 người thiệt mạng, bị thương 52 người, hầu hết đều xảy ra trên đường bộ.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn đã giảm 7 vụ, giảm 7 người thiệt mạng và giảm 4 người bị thương.
So với Tết 2020 giảm 20 vụ, 28 người thiệt mạng và 41 người bị thương.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 4.320 trường hợp, phạt tiền 2,6 tỷ đồng.
Tạm giữ 20 xe ô tô, hơn 1.500 xe máy, tước gần 280 giấy phép lái xe các loại.
50 trường hợp, gần 1.900 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
cao tốc đang bố trí quân số trực một trăm linh trong những ngày nghỉ tết còn lại